Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính dự lễ kỷ niệm 70 năm ngày truyền thống lực lượng an ninh kinh tế.
Và đón nhận huân chương bảo vệ Tổ quốc hạng nhất ngày 13 tháng 5 năm 1953, 13 tháng 5 năm 2023.
Dự lễ kỷ niệm có Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an.
Các đồng chí ủy viên Ban Chấp hành Trung ương Đảng, lãnh đạo các bộ ban ngành trung ương và địa phương.
Các đồng chí trong Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an.
Các đồng chí nguyên là lãnh đạo Bộ Công an, lãnh đạo lực lượng an ninh kinh tế qua các thời kỳ.
Lực lượng an ninh kinh tế là một bộ phận cấu thành của Công an Nhân dân Việt Nam.
Với 70 năm xây dựng, chiến đấu và trưởng thành, được tôi luyện trong bão táp cách mạng, hội tụ trí tuệ của thời đại.
Lực lượng an ninh kinh tế đã không ngừng lớn mạnh, luôn một lòng, một dạ, tận trung với Đảng, với nhân dân, đoàn kết.
Mưu trí, sáng tạo, quyết đoán và quyết thắng, sẵn sàng hy sinh để bảo vệ chế độ, bảo vệ lợi ích quốc gia, dân tộc.
Và bảo vệ cuộc sống bình yên, hạnh phúc của nhân dân, lập nhiều chiến công, thành tích.
Góp phần tô thắm thêm truyền thống cách mạng vẻ vang của lực lượng công an nhân dân.
Được nhân dân đặt niềm tin to lớn trong sự nghiệp giữ gìn an ninh trật tự, bảo vệ Tổ quốc.
Thay mặt các thế hệ cán bộ chiến sĩ lực lượng an ninh kinh tế qua các thời kỳ phát biểu tại buổi lễ.
Trung tướng Vũ Hải Triều, nguyên Phó Tổng cục trưởng Tổng cục An ninh Bộ Công an chia sẻ.
Làm nên lịch sử là rất khó khăn, nhưng giữ được truyền thống tốt đẹp và phát huy được truyền thống là cả một quá trình không đơn giản.
Với bề dày truyền thống lịch sử 70 năm, các thế hệ cán bộ an ninh kinh tế đi trước sẽ tiếp tục đồng hành với lớp lớp thế hệ lực lượng an ninh kinh tế.
Tô thắm thêm nhiều chiến công vẻ vang hơn nữa cho lực lượng an ninh kinh tế.
Với những thành tích đã đạt được.
Nhiều tập thể, cá nhân của lực lượng an ninh kinh tế đã vinh dự được Đảng, Nhà nước tặng thưởng nhiều phần thưởng cao quý.
Nhân dịp này, thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính trao huân chương bảo vệ Tổ quốc hạng nhất tặng Cục An ninh Kinh tế.
Trao huân chương chiến công hạng nhất tặng Trung tướng Nguyễn Đình Thuận, Cục trưởng Cục An ninh Kinh tế.
Huân chương chiến công hạng nhì tặng Thượng tá Nguyễn Tiến Trung, Phó Cục trưởng Cục An ninh Kinh tế.
Thủ tướng Phạm Minh Chính đánh giá cao, biểu dương và chúc mừng những thành tích chiến công xuất sắc của lực lượng an ninh kinh tế đã đạt được.
Gửi tới toàn thể đội ngũ lãnh đạo, cán bộ chiến sĩ Công an nhân dân, lực lượng an ninh kinh tế qua các thời kỳ, lời thăm hỏi ân cần và tri ân sâu sắc.
Thời gian tới, Thủ tướng đề nghị lực lượng an ninh kinh tế phải làm tốt nhiệm vụ quản lý về an ninh trật tự trên lĩnh vực kinh tế.
Chủ động tấn công, phòng ngừa, phát hiện, đấu tranh, làm thất bại mọi âm mưu, hoạt động phá hoại kinh tế, góp phần bảo vệ an ninh quốc gia, phục vụ có hiệu quả nhiệm vụ phát triển kinh tế nhanh và bền vững.

Dưới sự lãnh đạo thường xuyên của Đảng mà trực tiếp là Bộ Chính trị, Ban Bí thư, sự vào cuộc của cả hệ thống chính trị, doanh nghiệp và người dân, an ninh kinh tế được giữ vững, nền kinh tế thị trường định hướng xã hội chủ nghĩa do Đảng ta lãnh đạo ngày càng phát triển, hội nhập toàn diện với kinh tế thế giới, thu hút mạnh mẽ vốn đầu tư trực tiếp nước ngoài, góp phần phát triển kinh tế xã hội, không ngừng nâng cao vị thế quốc gia trên trường quốc tế.

thủ tướng đề nghị lực lượng an ninh quốc gia phục vụ có hiệu quả nhiệm vụ phát triển kinh tế nhanh và bền vững
thủ tướng đề nghị lượng an ninh quốc gia phục vụ có hiệu quả nhiệm vụ phát triển kinh tế nhanh và bền vững

Nhất, nêu cao tinh thần phụng sự Tổ quốc, phục vụ nhân dân, gương mẫu tiên phong, thực hiện có hiệu quả các phong trào thi đua yêu nước bằng những hành động sáng tạo, thiết thực, giữ vững kỷ luật kỷ cương, vượt qua mọi khó khăn thách thức, đoàn kết, thống nhất một lòng, tiếp tục phát huy những thành tựu, kinh nghiệm và truyền thống anh hùng vẻ vang, đổi mới toàn diện các mặt công tác để giữ vững an ninh quốc gia, bảo đảm trật tự an toàn xã hội, hoàn thành tốt mọi nhiệm vụ mà Đảng, Nhà nước và nhân dân giao phó.
Dịp này, Thượng tướng Trần Quốc Tỏ cùng đoàn đại biểu đã đến dâng hoa dâng hương tại đền Trung Sơn, đền thờ gia tiên Chủ tịch Hồ Chí Minh ở núi Trung, xã Kim Liên, huyện Nam Đàn.
Phó Thủ tướng Chính phủ Trần Lưu Quang đã ký ban hành công điện của Thủ tướng Chính phủ về khắc phục hậu quả và điều tra nguyên nhân của vụ cháy.
Làm 4 người tử vong tại số 24 phố Thành Công, quận Hà Đông, thành phố Hà Nội và 3 người tử vong tại cơ sở kinh doanh phòng trà Nhật Hàn có tên là Akatsuki tại số 144 phố Văn Cao, Ngô Quyền, Hải Phòng.
Trong công điện, Phó Thủ tướng Trần Lưu Quang yêu cầu Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội tiếp tục thực hiện quyết liệt có hiệu quả các chỉ đạo của Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ về công tác phòng cháy chữa cháy.
Đồng thời chỉ đạo tổ chức thăm hỏi, động viên.
Hỗ trợ vật chất tinh thần gia đình người bị nạn, phối hợp chặt chẽ với Bộ Công an, chỉ đạo các lực lượng chức năng tập trung khắc phục hậu quả, khẩn trương điều tra làm rõ nguyên nhân vụ cháy để xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Ủy ban nhân dân thành phố Hải Phòng chỉ đạo tổ chức thăm hỏi, động viên, hỗ trợ vật chất tinh thần gia đình người bị nạn, phối hợp chặt chẽ với Bộ Công an, chỉ đạo các lực lượng chức năng tập trung khắc phục hậu quả, khẩn trương điều tra nguyên nhân vụ cháy.
Làm rõ trách nhiệm của các cá nhân, tổ chức có liên quan, xử lý nghiêm vi phạm nếu có. Phó Thủ tướng chia buồn sâu sắc với gia đình người bị nạn trong các vụ cháy.
Tòa án Nhân dân tp Hồ Chí Minh vừa mở phiên sơ thẩm xét xử và tuyên phạt bị cáo Trần Văn Bang sinh năm 1961, trú tại quận Bình Thạnh, thành phố Hồ Chí Minh.
Tám năm tù về tội làm, tàng trữ, phát tán hoặc tuyên truyền thông tin tài liệu, vật phẩm nhằm chống nhà nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Theo cáo trạng, Trần Văn Bang đã có hành vi tàng trữ, soạn thảo, đăng tải và phát tán trên mạng internet các bài viết có nội dung tuyên truyền.
Xuyên tạc, phỉ báng nhằm chống phá nhà nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam, gây ảnh hưởng xấu đến tình hình an ninh chính trị và trật tự an toàn xã hội trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh.
Trần Văn Bang đã sử dụng ba tài khoản Facebook gồm Trần Bang, Bang Trần và Trần Josh để soạn thảo đăng tải 39 bài viết có nội dung tuyên truyền.
Xuyên tạc, phỉ báng nói xấu chính quyền nhân dân, thông tin sai sự thật gây hoang mang trong nhân dân.
Liên quan đến vụ việc còn có các đối tượng Phạm Thị Đoan Trang và Phạm Chí Thành.
Các đối tượng này có hành vi soạn thảo, biên tập, phát hành và tặng cho Trần Văn Bang một số tài liệu có nội dung vi phạm pháp luật.
Thưa quý vị, sáng nay một vụ cháy nghiêm trọng đã xảy ra và khiến cho bốn người trong nhà tử vong tại quận Hà Đông.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội Trần Sĩ Thanh đã chỉ đạo cơ quan công an khẩn trương điều tra làm rõ nguyên nhân.
Sở Lao động Thương binh và Xã hội, Ủy ban Nhân dân quận Hà Đông cùng các ban ngành liên quan tổ chức khắc phục hậu quả, thăm hỏi, hỗ trợ gia đình nạn nhân của vụ hỏa hoạn.
Như INTV đã đưa tin, hồi 7 giờ 45 phút sau khi nhận được tin báo cháy tại nhà dân, địa chỉ số 24 phố Thành Công, tổ dân phố số 8, phường Quang Trung, quận Hà Đông, Hà Nội.
Trung tâm Thông tin Chỉ huy Công an thành phố đã điều động nhiều xe chữa cháy cùng cán bộ chiến sĩ khẩn trương đến hiện trường tổ chức chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Đến khoảng 7 giờ 50 phút, các đơn vị đã tiếp cận tìm kiếm, cứu người bị nạn, triển khai chữa cháy.
Khoảng hơn 8 giờ cùng ngày, đám cháy được dập tắt hoàn toàn.
Bước đầu xác định vụ cháy xảy ra tại căn nhà 3 tầng một tum, vụ cháy khiến 4 người tử vong.
Về tài sản, hỏa hoạn làm hư hỏng các vật dụng trong nhà. Nguyên nhân vụ việc đang được các cơ quan chức năng khẩn trương làm rõ.
Liên quan đến vụ cháy xảy ra vào chiều ngày hôm qua 12 tháng 5 tại địa chỉ số 144 Văn Cao, phường Đằng Giang, quận Ngô Quyền, thành phố Hải Phòng.
Tối cùng ngày, Ủy ban nhân dân quận Ngô Quyền đã chính thức thông tin về vụ việc, đã có 3 nạn nhân thiệt mạng trong vụ cháy này.
Vào khoảng 16 h 30 phút.
Ngày 12 tháng 5, sau khi dập tắt hoàn toàn đám cháy, các lực lượng chức năng đã tiếp tục xử lý, không cho đám cháy bùng phát trở lại, đảm bảo an ninh trật tự tại hiện trường.
Lực lượng chức năng đã xác định tại thời điểm xảy ra vụ cháy có 4 người ở trong căn nhà, một người được giải cứu, 3 người thiệt mạng, toàn bộ tài sản trong nhà bị cháy.
Ubnd quận Ngô Quyền chỉ đạo các lực lượng chức năng công an thành phố điều tra làm rõ nguyên nhân vụ cháy, xác minh danh tính của các nạn nhân để điều tra xử lý theo quy định của pháp luật.